Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin trưa ngày hôm nay sẽ là thông tin về vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Đà Nẵng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Bị cáo là Mai Xuân Khánh, 50 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Khánh đã lợi dụng sự tin tưởng của nhiều người và chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, vì không có nghề nghiệp ổn định lại nợ nần nhiều.
cho nên từ tháng hai cho đến tháng chín năm hai nghìn mười chín
Khánh đưa ra thông tin gian dối có nhiều đất hoa màu ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu.
Và có thể xây dựng nhà, làm hợp đồng điện nước, lo các thủ tục có liên quan đến nhà đất.
Khiến cho nhiều người tin tưởng và đặt cọc số tiền hàng trăm triệu đồng.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Khánh đã lừa được 10 người chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền có được Khánh dùng để ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Mai Xuân Khánh 13 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và buộc bồi hoàn toàn bộ số tiền đã lừa của 10 bị hại.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ đội Biên phòng An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với cơ quan điều tra hình sự khu vực 3 và Viện Kiểm sát quân sự khu vực 2.
Bộ đội Biên phòng hoàn tất các thủ tục tiếp nhận và tạm giam đối với Nguyễn Hồng Đại.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang ra đầu thú.
Vào ngày 20 tháng 1 năm 2021, chốt phòng chống COVID-19 số 18 đã tổ.
Chức tuần tra kiểm soát giữa khu vực mốc 268/2 cho đến mốc 269.
Phát hiện khoảng 5 người đi từ hướng Campuchia qua biên giới về phía Việt Nam.
Cho nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Lợi dụng lúc đêm tối, các đối tượng bỏ chạy về phía bên kia biên giới.
Tuy nhiên, một đối tượng đã bị bắt giữ cùng 4 thùng hàng hóa nhập lậu.
Trên đường đi có khoảng 20 đối tượng khác đã lao vào chống lại tổ công tác để giành lại số hàng hóa.
Khiến đại úy Huỳnh Quang Vinh, công an phường Núi Sam bị thương.
Sau đó các đối tượng kéo đến bao vây chốt 18 la hét tấn công khống chế.
Và đưa Trung úy Trần Anh Quyết, đồn biên phòng Vĩnh Ngươn đến địa điểm cách chốt khoảng 20 m.
Và đe dọa cán bộ chiến sĩ trong chốt.
Sau thời gian tích cực điều tra, vào ngày 6 tháng 2, Thủ trưởng Cơ quan điều tra hình sự khu vực 3.
Bộ đội Biên phòng đã ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Hồng Đại.
Và Võ Văn Mộng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Riêng đối tượng Đại đã bỏ trốn khỏi địa phương cho nên cơ quan điều tra hình sự khu vực 3.
Bộ đội biên phòng đã ra quyết định truy nã đối với Đại.
Thưa quý vị, cũng liên quan tới hành vi chống người thi hành công vụ.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ xử lý 4 đối tượng côn đồ coi thường pháp luật.
Đã tấn công một tổ công tác của công an xã đang làm nhiệm vụ khiến cho một đồng chí bị thương tích 19%.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 2, từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an xã Bình Thuận, thị xã Buôn Hồ đã lập kế hoạch cử một tổ công tác đến bắt quả tang.
Một nhóm người đang có hành vi đánh bài ăn tiền tại nhà ông Nguyễn Trung Oai, 59 tuổi.
Ở thôn Bình Minh 6 xã Bình Thuận.
Lúc này, trong nhà ông Oai còn có một số người đang tổ chức ăn nhậu.
Trong khi tổ công tác đang lập biên bản bắt quả tang những người đánh bạc.
Thì các đối tượng ăn nhậu đã lao vào tấn công.
Hậu quả làm thượng úy Hứa Mạnh Hùng, tổ trưởng bị thương tích.
19%.
Tôi cũng đã đề nghị là các đối tượng không được có hành vi gây hấn, không được cản trở.
Tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ.
Trong lúc đang giải thích thì có một đối tượng đã dùng tay đấm vào vùng mặt của tôi.
Thấy tôi bị tấn công thì lực lượng của tôi đã sử dụng bình xịt hơi cay để khống chế lại.
Và thấy vậy thì các đối tượng tiếp tục lao vào giật bình xịt hơi cay.
Và trong quá trình tấn công thì đối tượng chủ nhà có cầm một cái tô bằng sứ.
Và đập thẳng vào vùng trán của tôi.
Sau khi mà đập xong thì đối tượng tiếp tục cầm cái mảnh vỡ của cái tô đó.
Là đâm liên tiếp vào vùng mặt của tôi.
Thấy vậy thì tôi cũng dùng tay để che.
Thì có trúng tay, trúng mặt và tai. Chưa dừng lại ở đó.
Các đối tượng tiếp tục tấn công dùng tay chân.
Rồi đấm đá các kiểu từ trong nhà ra đến ngoài sân.
Và tiếp tục chặn cổng.
Ngay sau đó, công an thị xã Buôn Hồ đã tăng cường lực lượng đến hiện trường.
Khống chế đưa các đối tượng liên quan về trụ sở làm việc.
Đồng thời đưa Thượng úy Hùng đến bệnh viện cấp cứu.
Tại cơ quan điều tra, công an đã làm rõ.
Có 4 đối tượng trực tiếp tham gia đánh tổ công an xã đang làm nhiệm vụ.
Gồm Nguyễn Quốc Oai là chủ nhà.
Lê Văn Thắng là con rể của Oai.
trú tại huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Trung Vững, Nguyễn Trung Truyền.
Đều là cháu ruột của Oai ở xã Bình Thuận, thị xã Buôn Hồ.
Vì mình lúc đó không kiềm chế được.
Cho nên là dẫn đến nóng.
Cho nên là lúc đó là tôi cũng có cầm cái tô.
Là hiện vật cứng để đánh vào anh Hùng.
Với hành vi của mình không đúng.
Và hai nữa làm cho cán bộ vào thi hành nhiệm vụ.
Không hoàn thành nhiệm vụ.
Bây giờ thật ngồi trong nhà giam.
Thật mình nghĩ lại thật đúng là 60 tuổi đầu rồi.
Mà còn bị như thế này.
Thật cuộc đời rất là hối hận.
Có đêm tôi thức trắng, có đêm tôi phải nằm tôi khóc.
Mình quá sai lầm rồi.
Bây giờ mình làm sao để mà sửa chữa được.
Cái sau này năm nay.
Trong trại giam của thị xã Buôn Hồ.
Và cũng cảm ơn tất cả cán bộ.
Trong này phải nói là đúng là tuyệt vời.
Thậm chí có cán bộ vào nói.
Mà tôi khi ra là tôi phải khóc.
Người ta nói rất là ấy tình cảm.
Mà người ta nói để cho mình biết cái sai của mình.
Để mình nhận ra cái sai để mình làm.
Cái việc đó là việc mình làm sai chứ không có đúng.
Cho nên là tôi thấy thật cuộc đời rất là hối hận.
Hiện Thượng úy Hùng sức khỏe đã dần ổn định.
Công an thị xã Buôn Hồ đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý bốn đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Và đây là cái giá phải trả.
Cho những ai có thói côn đồ.
Xem thường pháp luật.
Cản trở tấn công lại lực lượng chức năng.
Khi đang thực thi nhiệm vụ.
Thông tin bắt giữ các vụ án ma túy.
Tại Ninh Bình, một đối tượng vận chuyển trái phép.
Gần 2 kg ma túy vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt giữ.
Tại quốc lộ 1A đoạn đường ngã ba Mai Sơn.
Thuộc địa phận xã Mai Sơn, huyện Yên Mô.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh phối hợp.
Với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình.
Bắt giữ đối tượng Lê Hữu Trang.
Sinh năm 1985.
Trú tại phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Điều khiển xe ô tô.
có biển kiểm soát ba mươi bảy a năm mươi bốn nghìn chín trăm tám mươi tám
Vận chuyển trái phép gần 2 kg ma túy đá.
Thu giữ hai điện thoại di động.
Và số tiền mặt 1 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng công an cũng vừa phát hiện thu giữ.
mười sáu viên ma túy tổng hợp
Chứa trong hai bao tải bỏ lại bên đường.
Vào lúc 7.
vào lúc bảy h sáng ngày hai mươi năm tháng ba
Tại đường Nguyễn Hoàng thuộc tiểu khu 3.
Thị trấn Ái Tử, huyện Triệu Phong.
Lực lượng chức năng trong khi thực thi nhiệm vụ.
Đã phát hiện bên lề đường có hai bao tải màu vàng.
Kiểm tra hai bao tải phát hiện bên trong.
Có chứa 16 viên ma túy tổng hợp.
Được ngụy trang giữa các gói mì tôm.
Miến và rau.
Và hiện cơ quan chức năng đã lập biên bản vụ việc.
Và tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ nam tiếp viên hàng không.
Đã không chấp hành quy định cách ly.
Làm lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Xảy ra vào tháng 11 năm hai nghìn.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Đã hoàn tất cáo trạng và chuyển hồ sơ.
Qua Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Để xét xử bị can Dương Tuấn Hậu.
tuổi về tội làm lây lan.
Dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo điều 240 Bộ luật hình sự.
Hậu là nam tiếp viên của hãng hàng không Vietnam Airlines.
và là bệnh nhân covid mười chín thứ một nghìn ba trăm bốn mươi hai
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Truy tố theo điểm C.
khoảng 1 điều 240 Bộ luật hình sự.
Khung hình phạt là phạt tiền.
Từ 50 đến 200 triệu đồng.
Hoặc là bị phạt tù từ 1 cho đến 5 năm.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian.
từ ngày mười bốn cho đến ngày hai mươi tám tháng mười một
Sau khi trở về từ vùng có dịch bệnh covid mười chín.
Hậu đã được đưa đi cách ly tại cơ sở cách ly tập trung.
Của Vietnam Airlines khu vực phía Nam.
Tại đây Hậu đã tiếp xúc với Nguyễn Tăng Hậu.
Và Nguyễn Tuyết Nhi.
Hai người này sau đó được xác định là nhiễm.

Tại khu cách ly tập trung Vietnam Airlines.
Qua hai lần xét nghiệm đều âm tính.
Hậu được chuyển về cách ly tại địa phương.
Cho đến hết ngày 28 tháng 11.
Tuy nhiên, trong thời gian cách ly tại địa phương.
Hậu đã tự ý rời khỏi nhà trọ.
Và đi ăn uống cà phê.
vào ngày hai mươi hai tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Hậu còn tham gia thi tiếng Anh.
Tại trường đại học HUTECH.
cho đến ngày hai mươi tám tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Hậu có kết quả dương tính với covid mười chín.
Ngày 30 tháng 11.
Lần lượt ba người tiếp xúc với Hậu.
Và người bạn kia đều dương tính với covid mười chín.
Số liệu mới nhất vừa được cập nhật về dịch bệnh COVID-19.
Bản tin vào sáng ngày hôm nay.
Của Bộ Y tế cho biết là có 2 ca mắc covid mười chín.
Tại Hải Phòng và thành phố Hồ Chí Minh.
Là người nhập cảnh trái phép.
Và đã được cách ly.
Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Việt Nam có tổng cộng 1.603 ca mắc covid mười chín.
Do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới.
Tính từ ngày 27 tháng 1 cho đến nay là 910 ca.
Liên quan đến hai ca nghi mắc covid mười chín trên địa bàn.
Sở Y tế Hải Phòng đã tiến hành phong tỏa 5 địa điểm.
Ngành y tế Hải Phòng đang tiếp tục truy vết.
Các trường hợp có liên quan.
Đồng thời đề nghị những trường hợp có tiếp xúc.
Với hai trường hợp này.
Liên hệ với cơ quan y tế địa phương để được hỗ trợ.
Theo Phó Chủ tịch UBND quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối với các địa điểm có ca bệnh nghi mắc.
Đã tiến hành phong tỏa khu vực.
Khoanh vùng thiết lập các trạm chốt.
Để thực hiện theo dõi, giám sát.
Tiến hành phun khử khuẩn khu vực lưu trú.
Có liên quan các ca bệnh covid mười chín.
Tiến hành điều tra giả soát.
Các trường hợp F1, F2.
Và các hộ gia đình xung quanh khu vực có liên quan.
Cho đến thời điểm này.
Đã tạm thời xác định được 11 F1.
Thuộc địa bàn huyện Kiến Thụy.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành phong tỏa.
Phun khử trùng lấy mẫu xét nghiệm.
Và đưa 11 trường hợp này đi cách ly tập trung.
Thưa quý vị, Bộ Y tế đã ra thông báo khẩn.
Đề nghị các hành khách trên chuyến bay.
Mang số hiệu VG 4.
Từ sân bay Phú Quốc về sân bay Nội Bài Hà Nội.
Ngày 22 tháng 3.
Liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất.
Để được tư vấn hỗ trợ.
Các hành khách trên chuyến bay.
Mang số hiệu VG bốn.
Cần gọi điện đến các đường dây nóng dưới đây.
Để cung cấp số điện thoại.
Của những người đã tiếp xúc với gần mình.
số điện thoại một nghìn chín trăm linh chín nghìn chín mươi năm
Bộ Y tế, 0946118511 hoặc 0948 948 612, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Kiên Giang, 0969082115 hoặc 0949396115, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội. Các hành khách trên.
Chuyến bay mang số hiệu VG458 cần phải khai báo y tế trực tuyến tại địa chỉ tờkhaiyt.vn và thường xuyên cập nhật tình hình sức khỏe.
Các hành khách trên chuyến bay mang số hiệu VG458 cần cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tại địa chỉ.